Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng liên quan đến nhóm đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp.
Gây ra hàng chục vụ trộm nóng xe máy của người dân trên địa bàn trong thời gian vừa qua.
Theo thông tin ban đầu, trong tháng 8, trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một liên tiếp xảy ra các vụ đá nóng xe máy của người dân.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an xác định các đối tượng nghi vấn là những đối tượng nghiện ma túy có hàng chục tiền án.
Gồm Nguyễn Quốc Phong sinh năm 1996, Nguyễn Thanh Dũng sinh năm 1984, cùng hộ khẩu thường trú thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Lê Hải Linh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương và Nguyễn Văn Tây, sinh năm 1982, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều biểu hiện bất minh nên đã tập trung làm rõ.
Đến ngày 27 tháng 9, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Linh đang đưa xe mô tô biển kiểm soát 69E1.
Đến cất giấu tại bãi xe siêu thị City Mart.
Qua đấu tranh, Lê Hải Linh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đã bàn bạc cùng với đối tượng Nguyễn Văn Tây, Nguyễn Quốc Phong và Nguyễn Thanh Dũng đi đá nóng xe mô tô.
Sau khi trộm được xe mô tô, các đối tượng sẽ đưa xe mô tô trộm được gửi tại các bãi giữ xe của các siêu thị trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một để chờ mang đi tiêu thụ lấy tiền sử dụng ma túy.
Đối tượng Linh khai nhận từ ngày 1 tháng 8 cho đến khi bị bắt đã thực hiện khoảng 8 vụ trộm xe.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một tiến hành bắt khẩn cấp Nguyễn Thanh Dũng và Nguyễn Văn Tây khi các đối tượng đang lẫn trốn tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.